Việt Nam và Pháp đã có quan hệ truyền thống lâu đời, gắn bó bởi yếu tố lịch sử và văn hóa.
Hai nước đã tạo ra nền tảng vững chắc về pháp lý để mở rộng hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Chuyến thăm Việt Nam từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 9 tới đây của Tổng thống Pháp François Hollande.
Sẽ mở ra bước phát triển mới cho quan hệ hai nước.
Sau đây là đánh giá tổng hợp trước thềm chuyến thăm về quan hệ giữa Việt Nam và Pháp.
Và triển vọng hợp tác trong thời gian tới.
Việt Nam và Pháp thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trong 40 năm qua, hai nước đã có rất nhiều nỗ lực để vượt qua các khác biệt.
Và đưa quan hệ hai nước phát triển một cách toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Mà đỉnh cao là việc ký hiệp định đối tác chiến lược vào tháng 9 năm 2013.
Nhân chuyến thăm Pháp của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Hai năm sau, chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Pháp Jacques Chirac vào năm 2004.
Tổng thống François Hollande sẽ có chuyến thăm chính thức Việt Nam trong những ngày đầu tháng 9.
Chuyến thăm có ý nghĩa và tầm quan trọng đặc biệt.
Mở ra bước phát triển mới và đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới. Lần này, Tổng thống François Hollande đến thăm Việt Nam sau 12 năm kể từ chuyến thăm gần nhất của Tổng thống Jacques Chirac năm 2004. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai nước đang phát triển mạnh và toàn diện trên các lĩnh.
Và đặc biệt là hai nước đã sau khi hai nước đã ký cái hiệp định hợp tác đối tác chiến lược. Chuyến thăm cũng diễn ra trong bối cảnh khu vực Đông Nam Á.
Đang có nhiều bước phát triển mới cái môi trường địa chính trị trong khu vực.
Cũng có những cái diễn biến phức tạp.
Thì chắc chắn là chuyến thăm sẽ có một ý nghĩa và tầm quan trọng đặc biệt.
Có thể khẳng định, quan hệ giữa Việt Nam và Pháp đã có bước phát triển mạnh mẽ.
Thời gian qua về tất cả các phương diện như chính trị, kinh tế, văn hóa, giáo dục.
Hai bên thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Các cơ chế hợp tác tiếp tục được quan tâm thúc đẩy.
Tạo điều kiện tăng cường trao đổi thương mại, đầu tư, hợp tác giữa các bộ ngành.
Từ đầu năm 2016 đến nay, hai nước đã tiến hành rất nhiều các hoạt động quan trọng.
Trong tất cả các lĩnh vực thông qua trao đổi đoàn các cấp, tổ chức các cuộc hội thảo quốc tế.
Điều đó càng khẳng định quan hệ giữa Việt Nam và Pháp đang ngày càng phát triển.
Trong chuyến thăm thì hai bên sẽ rà soát, kiểm điểm và cụ thể hóa cái nội hàm hợp tác, đặc biệt là nội hàm về đối tác chiến lược giữa hai nước.
Cụ thể là theo cái hướng là hai bên sẽ thúc đẩy và tăng cường hơn nữa.
Cái quan hệ chính trị, trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao trong cả bình diện song phương lẫn đa phương.
Trong các cuộc gặp gỡ cấp cao, các nhà lãnh đạo Pháp luôn đề cao mối quan hệ lịch sử với Việt Nam.
Tái khẳng định mối quan tâm của Pháp đối với Việt Nam.
Trong quan hệ giữa hai nước, Pháp luôn đánh giá cao Việt Nam là một trong những nền kinh tế năng động nhất trong khu vực.
Việt Nam đã tiến hành thành công mở cửa kinh tế và hội nhập quốc tế.
Chính điều đó đã khiến Pháp ký kết nhiều thỏa thuận với Việt Nam.
Việt Nam cũng coi trọng quan hệ toàn diện với Pháp và hài lòng nhận thấy trao đổi kinh tế giữa Việt Nam và Pháp đã tăng đều trong những năm qua.
Hai nước hiện đang triển khai một số dự án hỗ trợ phát triển chính thức như tuyến đường sắt đô thị thành phố Hà Nội, đoạn Nhổn ga Hà Nội, trang thiết bị y tế cho bệnh.
Đa khoa thành phố Cần Thơ, dự án vệ tinh VNREDSat 2. Tôi thì có cái nhìn lạc quan về triển vọng hợp tác giữa Việt Nam và Pháp bởi trên mấy cái lẽ. Cái thứ nhất là chuyến thăm lần này nó sẽ tạo ra một cái cú hích và mở ra một cái bước phát triển mới trong quan hệ giữa hai nước. Vốn là hai nước đã có cái quan hệ truyền thống từ lâu đời, gắn bó về yếu tố lịch sử rồi văn hóa giữa hai nước. Hai nước thì đã tạo
Pháp và Việt Nam có quan hệ truyền thống tốt đẹp trong nhiều thập kỷ.
Hai nước cũng đang phát triển các chương trình, dự án hợp tác thiết thực và mang lại hiệu quả trong nhiều lĩnh vực kinh tế, thương mại, văn hóa.
Đánh dấu bước phát triển mạnh mẽ quan hệ hợp tác hai nước, đồng thời mở ra nhiều triển vọng hợp tác giữa hai nước.